Thưa quý vị, lãnh đạo cấp cao Việt Nam Trung Quốc đã trao đổi điện mừng nhân kỷ niệm 73 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước, 18 tháng 1 năm 1950, 18 tháng 1 năm 2023.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã trao đổi điện mừng với Tổng Bí thư Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính và Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ lần lượt trao đổi điện mừng với Thủ tướng Quốc vụ viện Trung Quốc Lý Khắc Cường.
Và Ủy viên trưởng Ủy ban Thường vụ Đại hội đại biểu Nhân dân Toàn quốc Trung Quốc Lật Chiến Thư.
Nhân dịp này, Bộ trưởng Ngoại giao Bùi Thanh Sơn cũng đã trao đổi điện mừng với Bộ trưởng Ngoại giao Trung Quốc Tần Cương.